Cũng vì ghen tuông, Lê Thanh Tùng, 29 tuổi, chú huyện Hòa Vang đã thủ sẵn dao đâm một bị hại chú tỉnh Quảng Trị khiến anh này tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Lê Thanh Tùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, Tùng và chị Nguyễn Thị Ngọc Hà là vợ chồng.
Tháng 4 năm 2022, Hà có quen anh Lê Công Triệu Trường Giang quê ở tỉnh Quảng Trị và nảy sinh tình cảm.
Vào chiều ngày 8 tháng 6, Tùng biết vợ đang ăn nhậu cùng với Giang và nhóm bạn.
Quá bực tức, Tùng lấy dao đâm vào ngực khiến Giang gục tại chỗ.
Mặc dù đã ra sức cấp cứu nhưng Giang vẫn tử vong.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Lê Thanh Tùng 15 năm tù về tội giết người.